Vào sáng nay, tức ngày 24 tháng Chạp năm Kỷ Hợi, 130 kiều bào tiêu biểu dự chương trình Xuân quê hương 2020 đã đến đặt hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Kính viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn kiều bào tiêu biểu dự xuân quê hương năm 2000.
Xuân quê hương là chương trình thường niên do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức dành cho kiều bào ở khắp nơi trên thế giới trở về quê hương đón Tết Nguyên đán. Sự kiện được cộng đồng người Việt Nam sinh sống và làm việc ở nước ngoài quan tâm và chờ đón.